Theo báo cáo của Bộ Kế hoạch và Đầu tư, trong 10 tháng, tổng vốn đăng ký cấp mới, điều chỉnh và góp vốn của nhà đầu tư nước ngoài FDI đạt 29,11 tỷ đô la Mỹ, tăng 4,3% so với cùng kỳ năm trước.
Cụ thể có gần 3.100 dự án mới được cấp giấy chứng nhận đăng ký đầu tư, tăng 26% với tổng vốn đăng ký đạt 12,83 tỷ đô la Mỹ, giảm so với cùng kỳ vì không có dự án quy mô lớn.
Trong đó Hà Nội là địa phương thu hút vốn FDI nhiều nhất, thành phố Hồ Chí Minh đứng thứ hai.
Ngoài ra có 1.145 lượt dự án đăng ký điều chỉnh tăng vốn đầu tư thêm gần 5,5 tỷ đô la Mỹ, riêng ở hoạt động góp vốn, mua cổ phần.
Có hơn 7.500 lượt nhà đầu tư nước ngoài góp vốn mua cổ phần với tổng giá trị vốn góp lên đến 10,8 tỷ đô la Mỹ, chiếm 37% tổng vốn đăng ký và hơn 70% so với cùng kỳ.
Nhà đầu tư nước ngoài đã tập trung vào 19 ngành lĩnh vực, trong đó nhiều nhất là.
Vực công nghiệp chế biến, chế tạo, kinh doanh bất động sản, tiếp đến là lĩnh vực bán buôn bán lẻ, hoạt động chuyên môn khoa học công nghệ.
Hồng Kông Trung Quốc dẫn đầu với tổng vốn đầu tư vào Việt Nam, tiếp đến là Hàn Quốc.